Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, do ảnh hưởng của không khí lạnh kết hợp với nhiễu động trong đới gió đông.
Trong ngày và đêm nay, mùng 8 tháng 11, mưa lớn tiếp diễn từ Nghệ An đến Quảng Nam.
Trong đó khu vực Quảng Bình, Thừa Thiên Huế có mưa to đến rất to.
Lũ trên các sông Quảng Bình, Quảng Trị có thể lên trong 24 giờ tới.
Còn trong ngày hôm nay mùng 8 tháng 11, các sông từ Thừa Thiên Huế đến Bình Định xuống dần nhưng vẫn ở mức nguy hiểm.
Sông Bồ, sông Hương, Thừa Thiên Huế, sông Côn, Bình Định còn quanh mức báo động 2, các sông còn lại phổ biến quanh báo động 1.
Tình trạng ngập lụt ở các vùng trũng thấp có thể tiếp diễn. Đề phòng nguy cơ sạt lở đất ở vùng núi, đặc biệt là ở Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Cảnh báo nguy cơ mất an toàn hồ chứa sung yếu ở các khu vực trên.